Thưa quý vị và các bạn, hiện nay khi mà số ca mắc tại Đà Nẵng liên tục gia tăng.
Thành phố đã áp dụng biện pháp phòng dịch ở mức cao hơn, cấm người dân đi ra ngoài khi không cần thiết.
Với trường hợp ra khỏi nhà phải có giấy xác nhận di chuyển đúng một tuyến hai địa điểm.
Để siết chặt và xử lý những hành vi vi phạm quy định chống dịch.
Công an thành phố Đà Nẵng triển khai kế hoạch cao điểm ra quân, tuần tra.
Chốt chặn tại hầu hết các tuyến đường trên địa bàn.
Những ngày đầu thực hiện giãn cách trên toàn thành phố, 300 cán bộ chiến sĩ được tăng cường về cơ sở.
Hỗ trợ công tác phòng dịch. Các chốt chặn trên nhiều tuyến đường chính được thiết lập.
Kiểm tra tất cả người và phương tiện di chuyển qua chốt.
Theo ghi nhận, vẫn còn nhiều trường hợp người dân không xuất trình được giấy cam kết.
Và lý do chính đáng khi ra đường.
Trong những ngày đầu, tổ công tác sẽ tiến hành nhắc nhở, yêu cầu người dân quay đầu.
Những ngày tiếp theo, các trường hợp vi phạm sẽ được xử lý nghiêm.
Nhiều người cũng có được những cái tờ giấy để xuất trình cho tổ kiểm tra.
Về việc đi làm việc tại cơ quan hoặc là đi mua đồ ăn hoặc là đi làm việc những cơ quan công sở xí nghiệp.
Thuộc cái ngành hàng mà thành phố đang cho phép.
Tuy nhiên thì cũng có một số người cũng chưa chuẩn bị tốt cái việc giấy tờ để đi ra ngoài.
Lực lượng cũng tiến hành nhắc nhở trong ngày đầu.
Qua quá trình tuần tra kiểm soát, nếu phát hiện những trường hợp này.
Thì chúng tôi sẽ.
Hỏi lý do anh ra đường vì lý do gì, có cần thiết hay không.
Nếu những trường hợp thuộc cần thiết thì chúng tôi cho phép người dân là được tiến hành.
Còn những trường hợp không cần thiết, chúng tôi buộc người dân phải trở về vị trí của nhà.
Theo cái nguyên tắc là nhà cách ly với nhà, người cách ly với người để chấp hành nghiêm.
Ngoài chốt chặn cứng, các tổ công tác của lực lượng 911, 8394 và lực lượng phản ứng nhanh.
Luôn được duy trì, thường xuyên tuần tra kiểm soát trên các tuyến trọng điểm phức tạp về tình hình an ninh trật tự.
Một vấn đề nổi cộm trong thời gian thực hiện giãn cách là xuất hiện ngày càng nhiều nhóm thanh thiếu niên.
Lợi dụng đường xá vắng vẻ để hẹn giải quyết các mâu thuẫn.
Các nhóm đối tượng này thường sử dụng hung khí gây nguy hiểm như bom xăng, dao phóng lợn, mã tấu.
Để đánh nhau gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Nhóm đối tượng này thường sử dụng những cái hung khí gây nguy hiểm, ví dụ như là dao phóng lợn, mã tấu.
Bom xăng để mà hẹn nhau để giải quyết những cái mâu thuẫn, mặc dù là có những cái mâu thuẫn rất là nhỏ.
Nhưng gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh chính trị trên địa bàn thành phố và cái quy định về phòng chống dịch.
Thì đối với những cái đối tượng này thì chúng tôi kiên quyết xử lý, tiến hành tổ chức tuần tra kiểm soát.
Lưu động cũng như là chốt chặn để đảm bảo được cái việc vây bắt được an toàn.
Hiện nay, tất cả các đơn vị công an từ xã phường đến quận huyện trên địa bàn toàn thành phố đều quyết liệt vào cuộc.
Mỗi tổ nghiệp vụ đảm.
Trách một nhiệm vụ khác nhau, song đều hướng đến một mục tiêu.
Chung tay cùng chính quyền địa phương sớm đẩy lùi dịch bệnh để cuộc sống người dân sớm trở lại bình thường.